Như truyền hình nhân dân đã phản ánh, việc đội cứu hộ biển thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên không còn hoạt động.
Khiến người dân địa phương và du khách lo lắng vì tắm biển không bảo đảm an toàn.
Ủy ban nhân dân tp Tuy Hòa đã đề xuất thành lập trung tâm dịch vụ công ích.
Đây là giải pháp cấp bách nhằm sớm đưa đội cứu hộ biển vào hoạt động trở lại theo mô hình mới.
Ủy ban nhân dân thành phố Tuy Hòa vừa đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cho phép thành lập trung tâm dịch vụ công ích.
Trung tâm sẽ đảm nhiệm nhiều chức năng như quản lý nghĩa trang đô thị và quản lý bờ biển, trong đó có đội cứu hộ biển.
Trước khi được phép thành lập trung tâm dịch vụ công ích, thành phố Tuy Hòa đã xây dựng hai bãi tắm an toàn tại khu vực đường Trần Phú và Nguyễn Huệ.
Tỉnh đoàn Phú Yên cũng đã thành lập đội cứu hộ thanh niên tình nguyện với 11 thành viên có kỹ năng bơi lội và sơ cấp cứu người bị đuối nước.